Thông tin cập nhật nhất về diễn biến của dịch COVID-19.
Tính đến 10 giờ sáng nay ngày 9 tháng 3, Việt Nam đã ghi nhận 30 trường hợp mắc COVID-19 ở 10 tỉnh thành phố.
Trong đó có 16 trường hợp đã được chữa khỏi và xuất viện.
Đến 20 giờ tối qua ngày 8 tháng 3, Việt Nam đã ghi nhận thêm 13 ca dương tính với COVID-19 trên cùng chuyến bay.
Trong đó khoang hạng C 2 ca người Việt, 10 ca người nước ngoài, khoang phổ thông 1 ca người nước ngoài.
Trong 201 hành khách, hiện đã có thông tin nơi ở, nơi lưu trú của 156 hành khách và lộ trình di chuyển của những người này.
Cư trú tại 15 tỉnh thành phố.
Còn 27 trường hợp đang cập nhật được thông tin về nơi lưu trú, cư trú.
Hiện tất cả những người bệnh này sức khỏe ổn định và đang được theo dõi, điều trị tại bệnh viện.
Những người tiếp xúc gần đã được cách ly, theo dõi sức khỏe tập trung và giám sát tại nhà.
Đến 7 giờ sáng nay, thành phố Hồ Chí Minh đã xác định thêm hai trường hợp đi cùng chuyến bay với cô gái ở Hà Nội nhiễm COVID-19.
Như vậy là đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã xác minh được 22 người từng có mặt trên chuyến bay với bệnh nhân thứ 17 nhiễm COVID-19.
Cụ thể, một trường hợp là phi công máy bay VN 0054 cư trú ở quận Phú Nhuận và một người nước ngoài.
Hai người này đã được cách ly tập trung và làm xét nghiệm.
Trong ngày hôm qua, 20 người ở thành phố Hồ Chí Minh đi cùng chuyến bay với bệnh nhân thứ 17.
Nhiễm COVID-19 đã có xét nghiệm âm tính.
Về chuyến bay từ Hà Nội đến Huế với ca thứ 30, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã xác minh được một phi công của chuyến bay này.
Và đang tiến hành các biện pháp theo quy định.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 vào sáng ngày hôm nay 9 tháng 3.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thông báo về tình hình học sinh đi học trở lại do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Cụ thể, đối với giáo dục phổ thông đến 15 giờ 30 phút ngày 8 tháng 3.
Trên 63 tỉnh thành phố tiếp tục cho học sinh mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Tiếp tục nghỉ học đến hết ngày 15 tháng 3.
Trong đó có 7 tỉnh, thành phố là Hà Nội, Đà Nẵng, Hải Phòng, Quảng Ninh, Thừa Thiên Huế, Sơn La và Tiền Giang.
Cho toàn bộ học sinh từ mầm non tới trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên, nghỉ học đến hết ngày 15 tháng 3.
Có 56 trên 63 tỉnh thành phố cho học sinh trung học phổ thông đi học trở lại từ ngày.

Chỉ cho học sinh khối 12 đi học.
Đối với giáo dục đại học, có 54 cơ sở dự kiến nhập học từ ngày 9 tháng 3 và 24 cơ sở nhập học từ ngày 16 tháng 3.
Hiện còn 24 trường đại học chưa có kế hoạch đi học trở lại trong tháng 3 năm 2020.
Các trường chuyên biệt trực thuộc bộ đã thông báo học sinh, lưu học sinh của trường tiếp tục nghỉ đến hết ngày 15 tháng 3.
Sau khi Bộ Y tế công bố trên toàn quốc có 30 trường hợp dương tính với COVID-19.
Trong đó tại địa bàn Lào Cai có hai trường hợp công dân người Anh dương tính và đang được điều trị cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai.
Ngay trong tối qua, Công an tỉnh Lào Cai đã họp khẩn bàn các biện pháp ứng phó với dịch COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp trên địa bàn tỉnh.
Qua đó nâng cấp độ chống dịch lên mức độ 2.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Công an tỉnh nghe báo trực tiếp từ Công an thị xã Sapa, Công an thành phố Lào Cai và nơi hai công dân người Anh đi lại, lưu trú, tiếp xúc trực.
Tiếp hoặc gián tiếp với người khác trên địa bàn.
Lãnh đạo Công an tỉnh đã biểu dương, ghi nhận các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tỉnh, Công an thị xã Sapa, Công an thành phố Lào Cai đã tích cực khẩn trương trong công tác xác minh, khoanh vùng.
Và có những biện pháp kịp thời trong công tác chống dịch của lực lượng công an, đặc biệt là các đơn vị nghiệp vụ.
Công an các huyện, thị xã, thành phố cần tuyên truyền sâu rộng trong cán bộ chiến sĩ và người thân có nhận thức đúng về dịch cúm COVID-19, không hoang mang, không chủ quan.
Tiếp tục xác minh, sàng lọc những đối tượng tiếp xúc trực tiếp, tiếp xúc gần, đề xuất cách ly các đối tượng tiếp xúc trực tiếp.
Tập trung lực lượng, trang thiết bị nghiệp vụ đảm bảo giữ vững an ninh trật tự, sẵn.